Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong 3 ngày tới, do nằm sâu trong khối không khí lạnh mạnh có nguồn gốc lục địa rất khô.
Nên khu vực Đông Bắc Bộ mang kiểu thời tiết đặc trưng của những ngày đầu mùa đông.
Với thời tiết hầu như không mưa, ngày có nắng hanh, độ ẩm không khí giảm thấp.
Đặc biệt là khoảng thời gian giữa trưa và đầu giờ chiều.
Nền nhiệt sẽ duy trì ở mức trời rét trên hầu khắp các nơi thuộc khu vực.
Riêng vùng núi cao ở ngưỡng rét đậm.
Tương tự tại Tây Bắc Bộ trời cũng ít mưa, cùng độ ẩm giảm thấp, trời khô hanh.
Nhiệt độ duy trì ở mức thấp.
Về đêm và sáng nhiệt độ giảm sâu, phổ biến dưới 18 độ.
Ban ngày do có nắng nên nhiệt độ cao nhất giao động từ 21 đến 24 độ.
Kiểu thời tiết hanh khô dễ khiến cho da dẻ nứt nẻ.
Vì vậy quý vị nên bổ sung đủ nước và dùng kem dưỡng ẩm.
Ngoài ra do sự chênh lệch nhiệt độ ngày đêm cao.
Nên rất dễ gây ra các bệnh về đường hô hấp, nhất là đối với người già và trẻ nhỏ.
Ở phía Bắc miền Trung, khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh nên nhiệt độ cũng giảm mạnh.
Cả 3 ngày tới ở đây đều sẽ duy trì ở ngưỡng trời rét.
Khu vực các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Nhiệt độ không giảm mạnh như các tỉnh phía Bắc.
Nền nhiệt ở ngưỡng trời lạnh nhưng tiết trời ẩm ướt.
Với sự xuất hiện của những cơn mưa rào và rông.
Nơi có thời tiết đáng lưu ý nhất là các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Tại đây do ảnh hưởng kết hợp của không khí lạnh và nhiễu động gió đông.
Nên có mưa vừa mưa to đến rất to.
Do mưa lớn xảy ra dồn dập nên nguy cơ xảy ra lũ quét.
Sạt lở đất ở vùng núi, ngập úng ở vùng trũng là rất cao.
Vì vậy người dân cần chú ý đề phòng đảm bảo an toàn.
Nhiệt độ cao nhất tại đây phổ biến ở dưới ngưỡng 28 độ vào thời điểm trưa chiều.
Nhiễu động trong đời gió đông trên cao cũng tác động đến thời tiết khu vực Tây Nguyên.
Những ngày tới mưa sẽ xuất hiện nhiều hơn.
Có thể xảy ra vào thời điểm bất kỳ trong ngày, nhưng tập trung nhiều hơn vào chiều và tối.
Cục bộ có thể xảy ra mưa vừa mưa to.
Nhiệt độ có xu hướng giảm nhẹ, cao nhất vào trưa chiều phổ biến từ 27 đến 30 độ.
Đối với các tỉnh miền Nam, mưa cũng diễn ra trên diện rộng.
Khi chịu tác động của hình thế gây mưa là nhiễu động gió đông trên cao.
Trong mưa rông cần đề phòng lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ có xu hướng giảm, mức nhiệt cao nhất trong ngày là từ.